Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến tham dự hội nghị cấp cao Quốc hội ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam CLV lần thứ nhất, thăm và làm việc tại Lào.
Chiều nay ngày 4 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã có cuộc hội kiến với Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Dân chủ Nhân dân Lào Thonglun Sisulit.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và chuyển lời thăm hỏi thân tình đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính. Thay mặt lãnh đạo và nhân dân Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ gửi lời chúc mừng Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào lần thứ 48 và trân trọng truyền lời thăm hỏi và lời chúc sức khỏe của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Phạm Minh Chính và lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Thông Luân Sĩ Xu Lít. Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ, triển khai nghiêm túc các thỏa thuận cấp cao.
Chuẩn bị tốt các cuộc gặp gỡ lãnh đạo cấp cao và kỳ họp lần thứ 46 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Thông Luân Sisulit vui mừng và đánh giá cao những kết quả đạt được trong quan hệ Việt Nam Lào thời gian gần đây.
Trong đó có những đóng góp rất quan trọng của Quốc hội hai nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, thời gian tới hai bên tiếp tục nỗ lực phối hợp giải quyết các vấn đề vướng mắc.
Tạo đột phá trong hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư, đưa lĩnh vực này biến chuyển về chất.
Xứng tầm với quan hệ chính trị, có cơ chế chính sách phù hợp đẩy mạnh thương mại, đầu tư giữa hai nước nhằm kết nối hai nền kinh tế.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định tiếp tục phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Nhất là tại Liên Hợp Quốc và ASEAN cũng như các cơ chế hợp tác tiểu vùng.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh luôn ủng hộ, sẵn sàng hỗ trợ tối đa để Lào đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN.
Và Chủ tịch IPA năm 2024, qua đó tăng cường vai trò vị thế của Lào ở khu vực và thế giới.
Nhân dịp này, qua Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào trân trọng gửi lời thăm hỏi.
Và chúc sức khỏe tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và lãnh đạo Đảng, Nhà nước của Việt Nam.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Lào Sỏn Say Sĩ Phan Đòn.
Thủ tướng Lào Sỏn Sai Siphandon nhiệt liệt chào mừng Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Nhấn mạnh chuyến công tác góp phần vun đắp quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước ngày càng thắt chặt.
Mang đến tình cảm, sự cổ vũ mạnh mẽ nhân kỷ niệm 48 năm Quốc khánh Lào và 103 năm ngày sinh Chủ tịch Cây Sòn Phong Vi Hẳn.
Thủ tướng Lào trân trọng truyền lời thăm hỏi đến lãnh đạo chủ chốt Việt Nam, cảm ơn sự giúp đỡ và hỗ trợ của Việt Nam trong sự nghiệp giải phóng.
Giành độc lập của Lào trước đây và trong công cuộc xây dựng đất nước ngày nay.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định Việt Nam trước sau như một luôn dành sự ưu tiên cao nhất cho mối quan hệ truyền thống đặc biệt có 102 với Lào.
Luôn sắt cánh và ủng hộ mạnh mẽ, toàn diện công cuộc bảo vệ, xây dựng, đổi mới và phát triển của Lào.
Quốc hội hai nước sẽ phối hợp chặt chẽ, tiếp tục tạo hành lang pháp lý thuận lợi để hai chính phủ tăng cường hợp tác.
Phối hợp giám sát thúc đẩy triển khai hiệu quả các thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ đã thống nhất tại kỳ họp thứ 45.
Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào và các thỏa thuận hợp tác khác giữa hai bên.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, phía Việt Nam mong muốn sớm đón Thủ tướng Lào thăm Việt Nam và đồng chủ trì kỳ họp thứ 46.
Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào. Thủ tướng Sỏn Say Si Phản Đon vui vẻ nhận lời mời của Thủ tướng Phạm Minh Chính thăm chính thức Việt Nam.
Và cùng Thủ tướng Phạm Minh Chính đồng chủ trì kỳ họp lần thứ 46 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định Việt Nam ủng hộ, sẵn sàng hỗ trợ tối đa để Lào đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN.
Và Chủ tịch IPA năm 2024, qua đó giúp tăng cường vị thế của Lào ở khu vực và thế giới.
Cũng trong chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã đến thăm nguyên Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Và nguyên Thủ tướng Chính phủ Lào Thong Sinh Khảm Mạ Vông.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng được gặp lại những đồng chí anh em, người bạn thân thiết của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Trân trọng gửi tới các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao của Lào lời thăm hỏi thân tình và lời chúc sức khỏe của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chúc mừng các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao của Lào nhân dịp Quốc khánh lần thứ 48.
Đánh giá cao những thành tiệu đối nội đối ngoại to lớn mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào anh em đạt được trong những năm qua.
Trong đó có những đóng góp vô cùng quan trọng của các đồng chí nguyên lãnh đạo cấp cao của Lào.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, đất nước Lào sẽ vượt qua mọi khó khăn.
Ngày càng phát triển, độc lập, tự chủ, phồn vinh, nhân dân Lào anh em ngày càng ấm no hạnh phúc.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo cảm ơn sự ủng hộ, giúp đỡ quý báu của Việt Nam dành cho Lào và đề nghị hai bên tiếp tục vun đắp.
Cho mối quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Lào, đồng thời nhấn mạnh cần tiếp tục quan tâm giáo dục và tuyên truyền cho thế hệ trẻ hai nước.
Về truyền thống quan hệ đặc biệt gắn bó thủy chung Lào Việt Nam, Việt Nam Lào.
Còn trước đó vào sáng nay, tại sân bay quốc tế Wattay, thủ đô Viêng Chăn.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chứng kiến lễ ký kết hợp tác toàn diện giữa hãng hàng không Vietjet với hãng hàng không quốc gia Lào.
Và công bố mở đường bay mới kết nối thủ đô Viêng Chăn của Lào với thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thỏa thuận được ký kết giữa hãng hàng không Vietjet với hãng hàng không quốc gia Lào.
Hai hãng hàng không trở thành đối tác toàn diện về vận chuyển hành khách và hàng hóa.
Cùng mở rộng hợp tác trong các hoạt động kỹ thuật, sửa chữa, bảo dưỡng tàu bay, đào tạo nguồn nhân lực hàng không.
Đường bay kết nối thủ đô Viêng Chăn với thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở từ tháng 2 năm 2024.
Dự kiến phục vụ 4 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Với thời gian bay mỗi chặng khoảng 1 giờ 45 phút, đường bay mới của Vietjet Air được kỳ vọng góp phần thúc đẩy thương mại.
Du lịch, giao lưu văn hóa giữa hai nước, tạo thêm những kết quả tốt đẹp trong mối quan hệ hợp tác truyền thống.
Gắn bó giữa hai quốc gia, hai dân tộc.
Cũng tại sân bay quốc tế Wattay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tới thăm khu nhà xưởng bảo trì, bảo dưỡng Hagat của hãng Vietjet Air.
Thưa quý vị, sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 27 của Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Đội ngũ trí thức Việt Nam đã có bước phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Là lực lượng đi đầu trong nghiên cứu, đổi mới sáng tạo, ứng dụng khoa học công nghệ, hội nhập quốc tế.
Tuy nhiên, việc phát huy vai trò của đội ngũ trí thức còn bất cập.
Thiếu cơ chế chính sách đột phá trong đầu tư, bồi dưỡng và trọng dụng trí thức.
Vì vậy, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã ban hành nghị quyết số 45.
Tiếp tục xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ trí thức.
Truyền đạt chuyên đề tiếp tục xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ trí thức.
Đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước nhanh và bền vững trong giai đoạn mới.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương nêu rõ.
Nghị quyết 45 đặt mục tiêu đến năm 2030 phát triển đội ngũ trí thức về số lượng và chất lượng.
Nhất là đội ngũ chuyên gia, nhà khoa học đầu ngành trong lĩnh vực then chốt, trọng yếu.
Lĩnh vực mới, đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, hoàn thiện cơ chế.
Chính sách bảo đảm khả thi, đồng bộ, tạo cơ hội, điều kiện, động lực cho đội ngũ trí thức phát triển toàn diện.
Nâng cao năng lực, trình độ và cống hiến cho đất nước, phát triển cơ sở nghiên cứu.
Cơ sở giáo dục đạt trình độ tiên tiến thuộc nhóm hàng đầu châu Á.
Trong đó, Đại học Quốc gia Hà Nội, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh được xếp hạng trong 5 nhóm 500 đại học hàng đầu thế giới.
Phân tích 5 nhóm nhiệm vụ giải pháp trọng tâm thời gian tới.
Trong đó tập trung đổi mới trong công tác đào tạo, bồi dưỡng, sử dụng, đãi ngộ và tôn vinh trí thức, trọng dụng nhân tài, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa nhấn mạnh. Đây là cái giải pháp trong thời gian tới phải tạo ra một cái đột phá. Mà cái đây là cái điểm yếu trong cái nghị quyết 27, 15 năm chúng ta chưa tạo ra được đột phá này thì lần này phải làm được cái này, thì làm như thế nào để được cái này?

Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa cũng phân tích các giải pháp về hoàn thiện thể chế hóa đường lối chủ trương của Đảng.
Về xây dựng đội ngũ trí thức đáp ứng yêu cầu giai đoạn mới.
Có cơ chế phát huy dân chủ, tôn trọng tự do sáng tạo.
Đề cao đạo đức trách nhiệm của trí thức trong hoạt động khoa học công nghệ, giáo dục và đào tạo.
Tăng cường nguồn lực đầu tư phát triển hạ tầng khoa học, công nghệ và đào tạo.
Nâng cao năng lực nghiên cứu và phát triển, chuyển sang ứng dụng khoa học công nghệ.
Phát huy vai trò trách nhiệm của đội ngũ trí thức, nhất là các nhà khoa học giỏi, chuyên gia đầu ngành.
Nhân tài nhằm khơi dậy lòng yêu nước, tự hào dân tộc, đoàn kết, góp phần tích cực cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại Hà Nội, Hội nghị toàn quốc nghiên cứu, học tập quán triệt nghị quyết hội nghị lần thứ 8.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, diễn ra theo hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Kết nối tới 660 điểm cầu, với sự tham dự của hơn 35.000 cán bộ đảng viên trong toàn bộ đảng khối các cơ quan trung ương.
Hội nghị quán triệt, truyền đạt nội dung cơ bản của các chuyên đề như tiếp tục phát huy truyền thống.
Sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng đất nước ta ngày càng phồn vinh, hạnh phúc.
Tiếp tục đổi mới nâng cao chất lượng chính sách xã hội, đáp ứng yêu cầu sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn mới.
Chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới và chuyên đề tiếp tục xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ trí thức.
đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước nhanh và bền vững trong giai đoạn mới.
Trên cơ sở đó, các cấp ủy, tổ chức Đảng trong toàn Đảng bộ khối tiếp tục quán triệt.
Tuyên truyền sâu rộng các nghị quyết Hội nghị Trung ương 8 khóa 13 ở cơ quan đơn vị.
Xây dựng kế hoạch, chương trình hành động triển khai thực hiện nghị quyết cụ thể, thiết thực và hiệu quả.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Malaysia Mohamad Hassan.
Đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam rất coi trọng thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Malaysia.
Phát triển ổn định, bền vững và lâu dài, ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất, hiệu quả hơn trên tất cả các lĩnh vực.
Thông tin tới Thủ tướng về kết quả hội đàm giữa Bộ trưởng Quốc phòng hai nước, Bộ trưởng Mohamad bin Haji Hassan cho biết.
Thời gian tới, hai bộ trưởng sẽ tăng cường tiếp xúc, trao đổi đoàn, sớm thiết lập các cơ chế tham vấn đối thoại.
Tăng cường hợp tác giữa các quân binh chủng, thúc đẩy hợp tác trong những lĩnh vực mà hai bên có thế mạnh và nhu cầu như đào tạo.
Công nghiệp quốc phòng, hậu cần, quân y, cứu hộ cứu nạn, tích cực tham vấn và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn an ninh khu vực và quốc tế.
Đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai bộ trưởng, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Bộ Quốc phòng hai nước tiếp tục triển khai đầy đủ.
Hiệu quả, thiết thực các văn bản hợp tác đã ký kết, ủng hộ các cơ quan chấp pháp trên biển hai nước, giúp đỡ tàu cá và ngư dân của nhau bị gặp nạn trên biển.
Nghiên cứu, mở rộng các lĩnh vực hợp tác tiềm năng như công nghiệp quốc phòng, hậu cần và quân y.
Thủ tướng mong muốn Malaysia cùng Việt Nam tiếp tục ủng hộ và đưa ra những sáng kiến và hành động thiết thực nhằm phát huy đoàn kết nội khối và vai trò trung tâm của ASEAN.
Thúc đẩy ASEAN và Trung Quốc sớm ký kết COC thực chất và hiệu quả, phù hợp với Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 và lợi ích các bên, góp phần kiến tạo môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại Biển Đông.
Thưa quý vị, theo thông cáo của Bộ Ngoại giao, nhận lời mời của Thủ tướng Phạm Minh Chính, Thủ tướng Belarus Roman Golovchenko sẽ thăm chính thức Việt Nam từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 12.
Việt Nam và Belarus kế thừa mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác nhiều mặt, tốt đẹp đã có giữa Việt Nam và Liên Xô trước đây, duy trì thường xuyên trao đổi đoàn và tiếp xúc các cấp, bao gồm cấp cao.
Hiện Belarus có 3 dự án đầu tư tại Việt Nam với tổng vốn đầu tư là 32,2 triệu đô la Mỹ.
Việt Nam có một dự án đầu tư sang Belarus với tổng vốn đầu tư là 810.000 đô la Mỹ.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Sở Văn hóa.
Thể thao và Du lịch các tỉnh Tây Bắc mở rộng tổ chức hội nghị quảng bá xúc tiến du lịch nhằm giới thiệu quảng bá các đặc trưng thế mạnh về văn hóa du lịch của các tỉnh Tây Bắc đến với người dân và du khách tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các đại biểu được ban tổ chức giới thiệu, quảng bá các sản phẩm du lịch, điểm đến, nét đẹp văn hóa của các địa phương, đưa ra nhiều ý kiến phân tích, đánh giá xác đáng về những lợi thế, khó khăn, môi trường đầu tư, kinh doanh tại vùng Tây Bắc hiện nay đang gặp phải.
Để thúc đẩy liên kết phát triển du lịch giữa Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Tây Bắc, các doanh nghiệp kiến nghị chính quyền và cơ quan quản lý nhà nước đã cùng nhau thay đổi, đánh giá tiềm năng, cơ hội và định hướng liên kết xây dựng và phát triển sản phẩm.